Chiều nay mùng 8 tháng 9, các cơ quan liên quan tỉnh Đồng Nai khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ sập tường rào khiến một người chết, hai người bị thương tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 11 giờ cùng ngày, trong lúc một số công nhân đang cột thép làm móng bờ tường rào bao quanh một công trình xây dựng ở khu phố 2, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thì bất ngờ một đoạn tường rào đã cũ phía bên ngoài đổ sập. Vụ việc khiến anh Nguyễn Văn Hùng, 18 tuổi, quê ở thành phố Hà Nội, đã tử vong.
Riêng hai nạn nhân còn lại đang tiếp tục điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Sau khi xảy ra vụ việc, các cơ quan liên quan tỉnh Đồng Nai đã xuống hiện trường điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Theo ghi nhận, đoạn tường bị đổ đã được xây dựng từ hàng chục năm về trước.
Ở chân đoạn tường bị đổ đã được đào mương sâu gần 1 mét, rộng gần 2 mét nên tường rào không vững.